Thời gian qua, diện tích đưa cây hoa màu xuống ruộng của người dân huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau phát triển mạnh.
Chủ yếu tập trung tại các xã Khánh Bình Tây, Khánh Hưng, Trần Hợi, là một trong những mô hình bền vững của huyện trong nhiều năm qua.
Vì thế, xóa độc canh cây lúa là vấn đề bức thiết và nhiều hộ gia đình đã thoát nghèo chính nhờ vào mô hình này.
Nhờ duy trì và phát triển mô hình đưa cây hoa màu xuống ruộng mà nhiều hộ dân ở huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Có thu nhập hàng trăm triệu đồng mỗi vụ.
Theo đánh giá của bà con nông dân, so với làm lúa thì mô hình đưa cây hoa màu xuống ruộng có chi phí thấp nhưng thu nhập cao hơn gấp nhiều lần.
Trồng lúa thì mỗi một năm thì một hecta, tính bằng hecta thì một năm thì cũng hai vụ lúa, nhưng mà trừ chi phí đi thì cũng mỗi hecta cũng còn khoảng 15-20 triệu trên hecta.
Nhưng mà chuyển sang ấy, có cái mô hình ở đây là người ta cũng chuyển sang làm màu, cũng 1 hectare nhưng người ta làm lên là 4 cái liếp.
Người ta trồng lên là từ bốn cái liếp màu.
Thì mỗi một hectare đó thì trong có những năm thành công.
Là người ta cũng thu hoạch là 20 triệu, 120 triệu trên cái hectare đó.
Mặc dù tình hình thời tiết ở giai đoạn đầu vụ không thuận lợi.
Do mưa lớn kéo dài gây ngập úng, làm thiệt hại nhiều diện tích hoa màu của người dân.
Nhưng năm nay năng suất vẫn ổn định và giá các loại hoa màu đều cao hơn so với năm trước nên bà con rất phấn khởi.
Năm nay trồng là có 2 cây số, năm nay thu nhập tầm dạng là từ 80 đến 100 triệu.
Bốn bờ bí mình á là có chừng hecta. Chung là.
Năm nay thì dân trúng mùa trúng giá cái vụ ba.
Bí một là trang nông, hai là én vàng, ba là hồ lô, bốn là bí đao, rồi cà chua, vân vân.
Nói chung là năm nay là có hướng giá thành rất tốt, so với vụ lúa thì nó muốn gần gấp đôi.
Thì nếu bà con nào mà người ta chưa có lên ruộng thì năm nay người ta cũng lên hết trơn để người ta trồng, để làm cái vụ ba để tăng năng suất, để đảm bảo cho cuộc sống về lâu về dài.
Mô hình đưa cây hoa màu xuống ruộng không chỉ giúp người dân tăng thêm thu nhập mà còn góp phần đa dạng hóa các mô hình sản xuất, làm phong phú chủng loại và tăng thêm số lượng sản phẩm hàng hóa, cung ứng cho nhu cầu tiêu thụ của thị trường.